Thông tin từ lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, tại xã Hợp Thành vừa xảy ra vụ nổ khí hầm tàu khiến hai công nhân thiệt mạng.
Công nhân được xác định sinh năm 1982 và 1971, đều trú tại Hải Phòng.
Vào khoảng 10 giờ cùng ngày, hai công nhân trên sửa chữa trong khoang tàu tại khu vực sửa chữa của công ty cổ phần Hợp Tiến Thành, xã Hợp Thành.
Quá trình làm việc xảy ra sự cố dò dỉ khí, sau đó xảy ra vụ nổ tại khu vực khoang tàu.
Vụ nổ đã khiến hai công nhân bị thương được đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ vụ việc.
Bị em trai can ngăn khi cãi vã với mẹ, đối tượng đã dùng dao chém gây thương tích cho em.
Đặng Tòn Sánh, trú tại huyện Văn Yên, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái ra quyết định khởi tố vụ án hình sự và bắt giữ.
Căn cứ kết quả điều tra xác định vào ngày 19 tháng 1 năm 2000.
Gia đình bà Đặng Thị Líu ở xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên làm cơm tất niên cuối năm.
Sau khi mọi người ra về, Đặng Tòn Sánh là con trai của bà Líu bỏ đi chơi, sau đó xảy ra cãi vã với mẹ.
Em trai Sánh là Đặng Tòn Pham vào can ngăn nên đã xảy ra xô xát.
Sánh đã dùng dao chém vào tay và đầu khiến nạn nhân bị thương tích.
Quá trình làm việc, Sánh đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Cũng dùng dao đâm em ruột dẫn đến gây thương tích, một đối tượng vừa bị công an huyện Krông Năng.
Của tỉnh Đắk Lắc khởi tố.
Đó là Trần Văn Lưu, chú tại huyện Crom Năng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, New cùng với em ruột là Trần Văn Lân tổ chức uống rượu tại nhà.
Mặc dù trước đó không có mâu thuẫn gì trên bàn nhậu nhưng do say rượu không làm chủ được.
Nên New đã dùng dao đâm một nhát vào mạng sườn phải của nạn nhân.
Anh Lân được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nên may mắn qua khỏi, nhưng bị thương tích 54%.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố bổ sung đối với Phùng Xuân Phong.
Và khởi tố Võ Thị Thu Hà về tội trốn thuế và tội mua bán trái phép hóa đơn.
Đồng thời khởi tố thêm 6 bị can về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Theo kết quả điều tra, Phùng Xuân Phong là giám đốc kiêm người đại diện pháp luật của công ty Thiên Triều.
Đóng tại phường Kỳ Long, thị xã Kỳ Anh.
Võ Thị Thu Hà làm kế toán trưởng. Phong đã chỉ đạo Hà tìm đầu mối mua các hóa đơn đầu vào.
Đồng thời khi kê khai thuế giá trị gia tăng đầu vào sẽ giảm số thuế phải nộp.
Sau đó Hà đã trực tiếp liên hệ mua 20 hóa đơn giá trị gia tăng của ba công ty tại tỉnh Quảng Bình.
Với tổng giá trị tiền hàng chưa thuế là hơn 7,6 tỷ đồng, tiền thuế giá trị gia tăng là hơn 765 triệu đồng.
Ngoài ra, Phong còn chỉ đạo kế toán nội bộ mua 15 số hóa đơn giá trị gia tăng của công ty.
Trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Vạn Phát Nam Sơn với giá trị hàng hóa ghi trong hóa đơn là hơn 5,4 tỷ đồng.
Tiền thuê giá trị gia tăng hơn 544 triệu đồng.
Số hóa đơn nói trên đã được công ty Thiên Triều kê khai hợp thức hàng hóa mua vào của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Xây dựng và Thương mại Thiên Triều để trốn thuế số tiền hơn 1,3 tỷ đồng.
Liên quan đến hành vi mua bán hóa đơn giá trị gia tăng trái phép xảy ra tại công ty Thiên Triều.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh cũng đã khởi tố thêm 6 bị can khác.
Cùng về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Chuyển sang một thông tin khác.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức công bố lịch thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022.
Đó là vào ngày 7 và ngày 8 tháng 7.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022 về cơ bản vẫn giữ ổn định như năm 2021.
Kỳ thi vẫn có 5 bài thi, trong đó có 3 bài độc lập là toán, ngữ văn, ngoại ngữ.
Và hai bài thi tổ hợp là khoa học tự nhiên gồm vật lý, hóa học, sinh học và khoa học xã hội.
Gồm lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Trừ môn ngữ văn thi tự luận.
Đề các môn khác dưới dạng trắc nghiệm khách quan.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã yêu cầu các sở giáo dục đào tạo chuẩn bị sớm.
Đầy đủ các điều kiện để tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi.
Xây dựng các phương án đảm bảo an ninh an toàn và dự phòng để xử lý các rủi ro.
Có thể xảy ra trong quá trình tổ chức thi, nhất là ứng phó với diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Tăng cường chỉ đạo đổi mới phương pháp dạy học, đổi mới kiểm tra đánh giá thường xuyên.
Và định kỳ ở trường phổ thông theo định hướng đánh giá năng lực.
Bảo đảm sự đồng bộ và góp phần nâng cao chất lượng hiệu quả tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đã bắt đầu hoạt động sau khi Hà Nội ban hành kế hoạch thực hiện chương trình quốc gia.
Phòng chống bệnh dại trên địa bàn thành phố giai đoạn hai nghìn.
Việc triển khai và thành lập các đội bắt vật nuôi thả rông không chỉ phòng chống bệnh dại.
Mà còn đảm bảo an toàn giao thông và vệ sinh môi trường đô thị.
Lâu nay, người dân trong khu phố này rất bức xúc, bực bội trước tình trạng chó mèo thả rông.
Phóng uế bừa bãi trong con ngõ nhỏ, vốn cũng đồng thời là sân chơi của trẻ nhỏ.
Bên cạnh đó, việc chó mèo thả rông như này còn gây mất an toàn giao thông.
Tiềm tàng nguy cơ bùng phát bệnh dại trong những ngày hè nắng nóng.
Cũng khó chịu nên mình cũng nói, mình cũng nói to lên đấy là bây giờ chó mèo nhà ai mà như thế này.
Tất cả mọi người trong cái khu này cũng thế thôi, ai cũng thấy bất bình như vậy.
Nhưng mà chưa ai lên tiếng để với cơ quan chức năng. Trên.
TV có phát rằng là có cái phố trong làng, thì tôi mới nghĩ rằng là có lẽ phố mình bây giờ là gọi là làng trong phố.
Vì buổi tối và buổi sáng là chó kêu rất nhiều, ảnh hưởng rất nhiều cho đến cái việc sinh hoạt của nhân dân.
Chưa kể là buổi sáng ấy là phải còn dọn phân nữa, nó ỉa dọc phố nữa cơ.
Có nhiều khi nó chạy lung tung ra là có khi là dễ gây ra, bởi vì những người đi xe máy không vững tay là rất là nguy hiểm.
Thời gian gần đây, để thực hiện chương trình quốc gia phòng chống bệnh dại trên địa bàn thủ đô giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Các đội bắt chó thả rông tại các phường xã Hà Nội bắt đầu hoạt động.
Các thành viên của đội trước khi làm nhiệm vụ đã được trang bị những kiến thức liên quan đến việc khống chế chó thả rông.
Sau khi khống chế được những chú chó này trong lồng sắt, các thành viên trong đội sẽ thông tin với chủ của những động vật này.
Bằng việc phổ biến các quy định liên quan.
Xét xử sơ thẩm và tuyên án bị cáo Phạm Giang Sang 3 năm 6 tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản.
Bị cáo Phạm Giang Sang làm đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử nhận định bị cáo Phạm Giang Sang trước đó đã có 5 lần.
Bị kết án về tội danh trộm cắp tài sản và chưa được xóa án tích thì lại tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Hành vi của bị cáo mang tính tái phạm nguy hiểm, thể hiện sự xem thường pháp luật.
Làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trực tự tại địa phương.
Mặc dù làm đơn kháng cáo, nhưng Phạm Giang Sang không nêu được căn cứ đề nghị giảm nhẹ hình phạt.
Căn cứ vào tính chất mức độ hành vi phạm tội và các tình tiết liên quan.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh tuyên y án sơ thẩm 3 năm 6 tháng tù giam đối với bị cáo Phạm Giang Sang.
Công an huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang cho biết vừa phát hiện bắt giữ 10 đối tượng tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà qua mạng.
Qua tin tố giác của người dân, chiều ngày 18 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp Công an huyện Chợ Gạo cùng Công an xã Phú Kiết.
Bắt quả tang 10 đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà qua mạng ăn thua bằng tiền.
Tại hộ của bà Đinh Thị Tám, sinh năm 1930, ngụ ấp Phú Khương C, xã Phú Kiết, huyện Chợ Gạo.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một TV, một laptop, 5 cửa sắt, nhiều công cụ dùng để phục vụ cho việc đá gà, 8 điện thoại di động, 7 xe mô tô và gần 60 triệu đồng tiền mặt.
Tụ điểm đá gà qua mạng trên do hai đối tượng Phạm Thành Đẹp, sinh năm 1983, ngụ ấp Phú Khương A, xã Phú Kiết, huyện Chợ Gạo và đối tượng Phạm Văn Cường, sinh năm 1994, ngụ ấp Phú Khương C, xã Phú Kiết, huyện Chợ Gạo tổ chức.
Đối tượng cùng tan vật được bàn giao cho công an huyện Chợ Gạo thủ lý để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định pháp luật.
Hiện nay, các đối tượng trộm cắp cướp giật xe máy không chỉ thực hiện hành vi tiêu thụ xe gian trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Mà còn mở rộng tiêu thụ qua đường biên giới, khiến cho việc thu hồi tài sản bị mất gặp nhiều khó khăn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Mới đây, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt băng nhóm gây ra hai vụ cướp trên địa bàn.
Trước đó vào tối ngày 4 tháng 4, các đối tượng trong nhóm gồm Đạt, Duy, Trung, Bình và Khang đi cướp tài sản.
Thấy đôi nam nữ ngồi trên xe máy tại công viên quận Bình Tân, nhóm này xông vào cướp xe máy rồi mang bán được 6 triệu đồng.
Tiếp đó tối ngày 13 tháng 4, Trung cùng nhóm bạn ăn nhậu tại quán bia trên đường Hồ Học Lãm, phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân.
Và xảy ra mâu thuẫn cự cãi với hai người ngồi bàn kế bên.
Sau đó nhóm Trung về phòng trọ mang nhiều cây ba chĩa, quay lại quán tấn công gây thương tích rồi cướp luôn xe máy của nạn nhân.
Liên quan đến vụ án, Công an quận Bình Tân cũng giữ 5 người khác để điều tra hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trong đó một số tăng vật đem bán qua biên giới.
Về vật chứng của hai vụ cướp thì vụ thứ nhất thì đã truy xét được đến các đối tượng tiêu thụ và xe đó hiện nay là đã bán qua biên giới.
Chiếc thứ hai thì đã thu giữ được.
Cái vật chứng thì sau khi thu giữ vật chứng thì phát hiện được là biển số thật thì đã được tháo ra và bỏ trong cốp xe.
Và đối tượng đang sử dụng chiếc xe đó là đã thay đổi cái biển số xe giả.
Cái đặc trưng mà ban đầu của xe thì nó đã bị thay đổi, sau khi mình thu hồi nó đã bị thay đổi.
Đây không phải là vụ đầu tiên mà công an phát hiện xe gian đã tiêu thụ qua biên giới.
Trước đó vào đầu tháng 4 năm 2022, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
đã triệt phát xe gian
Công hai đường dây trộm cắp và tiêu thụ xe gian qua biên giới với quy mô khủng trên địa bàn.
Mục tiêu của các đối tượng là xe máy đắt tiền dựng trước nhà dân, cửa hàng tiện lợi không người trông coi.
Và nếu bị phát hiện truy đuổi sẽ manh động chống trả.
Đối tượng tiêu thụ hiện nay là có sự đầu tư rất là lớn.
Vì cái lợi nhuận của tài sản, nhiều xe thì ở trong cốp xe nó có tài sản, có tiền của chủ sở hữu.
Cho nên các đối tượng trang bị công cụ và cái thiết bị rất là hiện đại và ngày càng tinh vi.
Qua đấu tranh truy xét thu giữ nhiều công cụ hỗ trợ để thực hiện hành vi trộm cướp.
Lực lượng công an nhận định sau khi thực hiện hàng chục vụ cướp.
Các đối tượng thu gom xe gian từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh đem qua biên giới bán kiếm lời.
Trong đó có một số xe không bán qua tay nhiều người mà bán thẳng xe qua nước bạn sau khi mua.
Nên việc thu hồi tài sản bị mất hiện gặp rất nhiều khó khăn.
Trước sự khó khăn trong việc ngăn chặn các đối tượng tiêu thụ thì tôi nhận thấy là cần phải phối hợp.
Với các ban ngành đoàn thể và các lực lượng chức năng, đặc biệt là lực lượng bộ đội biên phòng.
Thường xuyên tuần tra để ngăn chặn các đối tượng có thể là tẩu tán tài sản từ Việt Nam qua các nước.
Công an tp hcm đang thực hiện cao điểm đảm bảo an ninh.
Trật tự an toàn giao thông trong dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Công an các quận huyện và thành phố Thủ Đức sẽ tăng cường hoạt động tuần tra kiểm soát.
Và phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ kịp thời phát hiện bắt giữ các loại tội phạm trộm cắp, cướp giật.
Từ đó mở rộng điều tra truy xét các hành vi liên quan đến việc tiêu thụ tài sản sau khi thực hiện hành vi phạm tội.
Mới đây, một số ngân hàng thương mại như Sacombank, Techcombank đã thông báo tạm dừng cho vay trong lĩnh vực bất động sản.
Theo đại diện các ngân hàng, đây là hoạt động nhằm thực hiện chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước.
Về kiểm soát tăng trưởng tín dụng, tập trung ưu tiên vốn vào các lĩnh vực sản xuất kinh doanh.
Ngân hàng Sacombank không cấp tín dụng đối với lĩnh vực bất động sản, ngoại trừ cho vay đối với cán bộ.
Công nhân viên và người mua xây sửa bất động sản để ở. Ngân hàng này cũng không thực hiện huy động cho vay.
Cầm cố sổ cùng lúc. Thông báo được áp dụng đến hết tháng 6 năm nay. Trước đó, Techcombank cũng tạm dừng.
Giải ngân khoản vay mua bất động sản gồm chưa hoặc đã có giấy chứng nhận kể từ ngày 25 tháng 3.
Sau 2 năm chịu ảnh hưởng nặng nề khi không ít doanh nghiệp rút khỏi các tòa nhà cao ốc.
Thị trường văn phòng cho thuê tại thành phố Hồ Chí Minh đã sôi động trở lại.
Khi tỷ lệ lấp đầy tăng ở tất cả các phân khúc, thậm chí có những tòa nhà cháy hàng.
Sau thời gian dịch, các doanh nghiệp có quy mô vừa cũng dễ tìm văn phòng cho thuê hơn khi nhiều.
Cao ốc còn diện tích trống. Để thu hút khách thuê, nhiều tòa nhà văn phòng vẫn áp dụng các.
Chính sách như giảm từ 10 đến 15% giá thuê, kéo dài thời gian sửa chữa, sắp xếp văn phòng.
Thậm chí miễn phí đến 3 tháng tiền thuê. Không chỉ phục hồi tốt, nhiều cao ốc còn rơi.
Vào tình trạng cháy hàng, thậm chí được các doanh nghiệp lùng sục bởi đây là các cao ốc có giá trị.
Thương hiệu và vị trí vàng. Thị trường văn phòng tại thành phố Hồ Chí Minh dù không tăng thêm nguồn cung.
Nhưng phục vụ tốt với tổng diện tích hấp thụ thuần quý I đã tương đương 32% so với năm 2021.
Đạt 17.000 m2. Hiện tỷ lệ trống trung bình của văn phòng hạng A và B đều giảm duy trì.
Ở mức 16 11,6% đối với hạng.